Trong ngày hôm nay, có Bộ Y tế cho biết là có 3.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và nâng tổng số ca được điều trị khỏi từ trước đến nay lên 50.831 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6 959 197 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 6 246 333 liều, tiêm mũi 2 là 712 864 liều.
Và cũng trong chiều tối ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận 4.851 ca nhiễm mới.
Với 37 ca nhập cảnh và 4.814 ca được ghi nhận trong nước, trong đó 883 ca trong cộng đồng.
như vậy là ngày hôm nay việt nam có thêm tám bốn trăm hai mươi chín ca nhiễm mới